Các tổ chức nhân đạo của Liên Hợp Quốc đã kêu gọi chấm dứt những cuộc đụng độ mới tái diễn gần đây ở Sudan.
Nhằm cho phép chuyển hàng viện trợ đến dân thường, trong đó có hai bang là Nam Darfur và Nam Kordofan.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA bày tỏ quan ngại sâu sắc về tác động.
Của những cuộc giao tranh mới tái diễn ở một số vùng tại Sudan.
Theo tổ chức này, ít nhất 60 người thiệt mạng và 250 người bị thương ở Nyala, thủ phủ của Nam Darfur.
Có tới 50.000 người buộc phải rời bỏ nhà cửa và xung đột đã ngăn cản các chuyến xe tải chuyển hàng viện trợ tới người dân.
Trong khi đó, tại thủ phủ Kadugli của bang Nam Kordofan, các đối tác nhân đạo đã phàn nàn về tình trạng nguồn lương thực gần như cạn kiệt.
Trong khi đó, giao tranh khiến khoảng 6.700 người phải rời bỏ nhà cửa đến những khu vực lân cận.
Khẳng định.
Mới chỉ nhận được khoảng 1/4 trong tổng số 2,6 tỷ đô la Mỹ của kế hoạch ứng phó nhân đạo dành.